Được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ, Sở Du lịch Đà Nẵng đang triển khai các bước cần thiết.
Để sớm đưa hơn 400 khách du lịch còn kẹt lại thành phố do giãn cách xã hội được trở về địa phương.
Dự kiến Đà Nẵng sẽ bố trí hai chuyến bay đưa du khách về hai đầu là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời đề nghị hai địa phương hỗ trợ chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức đón các chuyến máy bay này.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 theo quy định, chi phí vé máy bay do du khách tự chi trả.
Khách du lịch có nhu cầu rời thành phố liên hệ trung tâm hỗ trợ du khách để đăng ký thông tin trước 17 h 30 phút ngày năm tháng 8.
Trước đó, Đà Nẵng đã hỗ trợ các du khách chưa kịp rời thành phố trước thời điểm thực hiện giãn cách xã hội.
Về lưu trú tại 6 khách sạn trên địa bàn miễn phí hoặc với mức giá hỗ trợ là 200.000 đến 300.000 đồng một phòng.